Nhưng anh bất ngờ nhận được thông báo đã mắc bệnh đái tháo đường tuýp.
Hiện mỗi ngày, anh đều được nhân viên y tế tiến hành theo dõi đường huyết mao mạch 4 lần một ngày.
Cùng với đó là tiêm 2 liều insulin nhằm kiểm soát lại đường huyết. Tôi vào trong này thì bị tai nạn ấy, thì mới trong quá trình xét nghiệm thì các bạn mới phát hiện ra là bị tiểu đường.
Trước đó thì mình không biết. Tôi cũng rất là bất ngờ trước kết quả xét nghiệm ấy, mà cái lượng đường lúc đấy nhận định là lượng đường của mình hơi cao. Trước đây thì tôi cũng không đi khám định kỳ thường xuyên ấy. Cũng giống như bệnh nhân trên, chị Thu khá bất ngờ khi mắc đái tháo đường ở tuổi 30.
Phải nhập viện điều trị, điều này với chị không hề dễ dàng.
Bởi trước đây, chị nghĩ căn bệnh này chỉ xảy đến với những người cao tuổi.
Những ngày đầu, chị rơi vào trạng thái hoang mang và lo lắng.
Cũng từ đó, mọi sinh hoạt thường ngày của chị bắt đầu bị đảo lộn.
Những thói quen từ ăn uống, sinh hoạt chị phải thực hiện theo chỉ định của bác sĩ.
Để có thể kiểm soát chỉ số đường huyết trong máu.

tỷ lệ cũng tăng hơn nhiều so với trước đây

Nếu như trước đây, đái tháo đường là bệnh thường gặp ở người cao tuổi.
Thì trong những năm gần đây, tỷ lệ người mắc đái tháo đường đang tăng một cách chóng mặt và ngày càng trẻ hóa.
Rất nhiều người ở độ tuổi 25 đến 30, thậm chí là tuổi vị thành niên đã mắc đái tháo đường mà không hay biết.
Đây là căn bệnh có diễn tiến âm thầm nhưng rất nguy hiểm.
Đái tháo đường là căn bệnh gây tử vong đứng thứ ba trong số các bệnh không lây nhiễm tại Việt Nam, sau bệnh tim mạch và ung thư.
Trên thực tế thì ở Việt Nam thì hiện nay gần đây thì trong độ khoảng 5 năm trở lại đây thì tôi thấy rằng là.
Cái lứa bệnh nhân mà là sinh ra từ những năm độ khoảng 80 hoặc là 90.
Thậm chí là có những cái cháu là sinh năm từ những năm 2000 đã bị mắc cái căn bệnh này rồi.
Mới đây, do hạ đường huyết bất ngờ, bà Diễm ở Long Biên bị ngất phải vào viện cấp cứu.
Sau gần 2 tuần điều trị, sức khỏe của bà mới dần hồi phục.
Nguyên nhân là do bà dùng insulin quá liều, điều này đã khiến lượng đường trong máu xuống thấp, dẫn đến hạ đường huyết.
Mắc đái tháo đường ở tuổi ngoài 30, bà Diễm đã gắn bó hơn 15 năm với căn bệnh này.
Bà hiểu hơn ai hết những chỉ định nghiêm ngặt dành cho bệnh nhân đái tháo đường, đặc.
Những người trẻ bị mắc bệnh.
Ngày nào cũng phải uống thuốc ạ, phải uống thuốc đều thì mới giữ được đường huyết ổn định được.
Nếu mà mình bỏ thuốc thì nó sẽ dẫn đến kiểu như là lúc thì nó cao quá, lúc thì nó thấp quá.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến công việc làm của mình.
Trước đây thì tôi dùng thuốc uống, xong thì sau cơ địa của tôi không dùng được thuốc uống thì tôi phải dùng thuốc tiêm insulin.
Như các bệnh khác thì có thể sẽ là gây ra biểu hiện đau đớn.
Nhưng cái bệnh đái tháo đường này không gây ra biểu hiện bất cứ một biểu hiện gì.
Thì là tôi cũng rất là lo.
Bệnh nhân có hiện tượng hạ đường huyết, tình trạng hạ đường huyết vào viện.
Bệnh nhân xuất hiện hôn mê, lơ mơ, mất ý thức thì được người nhà phát hiện và đưa vào bệnh viện.
Thì bệnh nhân này khá là trẻ tuổi.
Nếu mà tính khoảng 15 năm thì cũng cái chức năng tụy để sản xuất tế bào insulin thì gần như là suy kiệt hoàn toàn.
Không thể sản xuất được inulin.
Thì cũng cái nguyên nhân thì nó cũng do cái vấn đề là bệnh nhân kiểm soát đường huyết không tốt.
Theo các chuyên gia, béo phì và ít vận động là hai yếu tố chính dẫn đến sự tăng lên và trẻ hóa bệnh đái tháo đường tuýp 2.
Các số liệu thống kê cũng chỉ ra rằng hầu hết các trường hợp người trẻ mắc đái tháo đường thường có chế độ sinh hoạt, ăn uống chưa đúng khoa học.
Thay vì sinh hoạt điều độ, tăng cường thể thao thì phần lớn các em dành quá nhiều thời gian xem điện thoại, máy tính, làm bạn với đồ ăn vặt, đồ ăn nhanh.
Theo một khảo sát.
Về thói quen hoạt động của trẻ em hiện nay, nghiên cứu cho thấy 50% trẻ đều chơi game và đa phần đều không vận động đủ theo lượng thời gian khuyến khích của Liên đoàn Đái tháo đường Thế giới là ít nhất 60 phút mỗi ngày.

dự kiến số người mắc đáy tháo đường tăng nhanh và ngày càng trẻ hóa

Nhiều thì cái việc tuân thủ điều trị của các bạn ấy đôi khi còn cũng không được tốt. Tại Việt Nam, khoảng hơn 3,5 triệu người đang mắc đái tháo đường. Tỷ lệ người mắc đái tháo đường tăng nhanh và ngày càng trẻ hóa. Dự kiến số người mắc đái tháo đường tại Việt Nam sẽ tăng lên gần 6,3 triệu vào năm 2045.
Bệnh đái tháo đường ngày càng gia tăng do lối sống ít vận động, ăn uống không hợp lý làm gia tăng béo phì, rối loạn chuyển hóa.
Theo các chuyên gia y tế, bệnh đái tháo đường ở người trẻ tuổi có nguy cơ biến chứng nặng hơn ở người lớn tuổi.
Và việc điều trị nhóm bệnh nhân này cũng khó khăn hơn vì các loại thuốc chữa trị hiện nay vẫn chưa được tập trung nghiên cứu cho nhóm người trẻ tuổi.
Do đó, các chuyên gia khuyến cáo, ngoài chế độ ăn uống khoa học, ăn nhiều rau xanh, giảm đường, chất béo và cân bằng dinh dưỡng.
Thì thường xuyên định kỳ kiểm tra sức khỏe, chỉ số đường máu là vấn đề quan trọng để phòng và phát hiện sớm bệnh đái tháo đường.